Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 15 h chiều ngày 25 tháng 7, bão số 4 đã đổ bộ vào khu vực phía Bắc tỉnh Quảng Trị và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Hồi 16 h ngày 25 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông, trên đất liền ở các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Trong chiều tối và tối nay ngày 25 tháng 7, vùng ven biển ven bờ các tỉnh Hà Tĩnh.
Quảng Bình, Quảng Trị còn có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 4, trong đêm nay và ngày mai, ngày 26 tháng 7.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa to đến rất to.
Ở đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Sơn La có mưa vừa mưa to.